Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa chấp thuận cho Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi làm chủ đầu tư thực hiện 7 công trình phòng chống thiên tai.
Tiêu thoát nước, chống ngập úng trên địa bàn huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh giao Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi làm chủ đầu tư thực hiện 7 công trình với tổng kinh phí gần 50 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách thành phố.
Các công trình này sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ phát huy hiệu quả tiêu thoát nước.
Phòng chống ngập úng, triều cường, mưa lớn cho các khu vực có tổng diện tích khoảng 543 hectare trên địa bàn huyện Củ Chi.
Trong quá trình triển khai, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi chịu trách nhiệm kiểm tra.
Và chủ động thực hiện các biện pháp xử lý các vị trí sung yếu, đảm bảo tiêu thoát nước cấp bách.
Phòng chống ngập úng theo phương châm 4 tại chỗ.